Tổng số thuế đã kê khai nộp thuế lên tới gần 3.450 tỷ đồng.
Số thu phát sinh trong tháng 1 ước đạt 1.825 tỷ đồng, cho thấy những tín hiệu tích cực của ngành thuế.
Tuy nhiên, đây là kỳ đầu tiên cung cấp thông tin nên các doanh nghiệp còn nhiều lúng túng.
Đã có dữ liệu thông tin định danh về các tổ chức cá nhân kinh doanh đăng ký bán hàng trên sàn.
Còn các thông tin về giao dịch và giá trị hàng hóa giao dịch còn chưa tương xứng với thực tế.
Bà Tạ Thị Phương Lan, Phó Vụ trưởng.
Vụ quản lý thuế doanh nghiệp nhỏ và vừa và hộ kinh doanh cá nhân chia sẻ.
Thời gian tới, Tổng cục Thuế tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Hỗ trợ các tổ chức là chủ sở hữu sàn giao dịch thương mại điện tử.
Thực hiện việc cung cấp thông tin quý I năm 2023 và các quý tiếp theo theo quy định.
Đảm bảo kịp thời, đầy đủ thông tin, không phát sinh vướng mắc.
Tiếp tục chú trọng tuyên truyền để hỗ trợ người nộp thuế là các sàn giao dịch thương mại điện tử.
Thực hiện việc khai thay, nộp thay cá nhân kinh doanh thông qua sàn theo ủy quyền pháp luật dân sự.
Theo nhiều cư dân mạng, đây không chỉ là vấn đề của riêng hoạt động thuế.
Đây còn là bình đẳng trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Là sự minh bạch trong hoạt động đầu tư và thu hút đầu tư.
Do đó cần có những giải pháp tổng thể được thực hiện hiệu quả.
Đặc biệt là việc kê khai và nộp thuế phải trở thành thường xuyên, minh bạch.
Là nghĩa vụ, là trách nhiệm của mọi tổ chức doanh nghiệp.
Trên sàn thương mại điện tử để tạo công bằng cho các hoạt động kinh tế khác.
Kinh doanh có nghĩa vụ đóng thuế là điều nên làm.
Nếu ngành thuế có các văn bản hướng sàn thương mại điện tử.
Hoặc người bán kê khai đảm bảo công bằng, minh bạch thì tốt.
Mình nghĩ nhiều người ủng hộ.
Cứ thu đủ thu công bằng các loại thuế thì chẳng ai thắc mắc.
Đơn vị nào cũng được áp thuế rõ ràng, minh bạch.
Thì hàng hóa dịch vụ có tăng chút giá cũng chẳng sao.
Thế bán hàng qua livestream trên các nền tảng mạng xã hội thì.
Thu thuế như thế nào?
Còn Facebook và các mạng xã hội khác nữa.
Tôi kinh doanh tại nhà thì phải đủ các loại giấy tờ.
Thuế, môi trường, quản lý thị trường, giấy phép kinh doanh, chứng chỉ hành nghề.
Sự phát triển nhanh chóng bùng nổ của nhiều sàn thương mại điện tử.
Trong thời gian gần đây đặt ra thách thức lớn đối với ngành thuế.
Khi triển khai việc thu và quản lý thuế của hoạt động thương mại điện tử.
Do vậy, cư dân mạng cho rằng cần hoàn thiện hành lang pháp lý.
Và đẩy mạnh áp dụng công nghệ để đảm bảo sự minh bạch.
Và giám sát công bằng với các chủ thể nộp thuế trong lĩnh vực này.
Cùng với việc sửa đổi quy định pháp luật về kê khai, nộp thuế.
Cần phát triển hệ thống tính thuế tự động gắn với không gian.
Và thời gian thực của giao dịch trong nền kinh tế số.
Theo bạn, đâu là chìa khóa để quản lý thuế hiệu quả trong giao dịch điện tử?
Hãy tương tác với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.